quá trình làm cẩn thận tỉ mì nhưng giá thành lại rất phải chăng

thì giờ mình đang cố gắng là mình tăng giá trị lên để mình tăng nhập nam giang
Thưa quý vị và các bạn, từ lâu đời cây sắn hay còn gọi là cây mì.
dù thu nhập không cao nhưng người dân thôn thuận an vẫn luôn bám chủ với nghề truyền thống mà cha ông để lại
với chất lượng sản phẩm ngày càng được nâng cao phở sắn quế sơn đang vươn xa hơn ở thị trường trong nước và quốc tế

Nhưng mà thật ra cũng không nặng lắm. Tức là khi mình nhập nguyên liệu.
Thì mình phải lựa loại tốt. Đó.
một chai năm trăm linh ml
Xay, xay rồi là lọc, lọc rồi ngâm.
Chát nước đi lại nhiều lần, khi nào mà nước nó ra.
Thì bún nó mới ngon. Vì vậy là phải ngâm được 2, 3 ngày, 2 ngày hoặc 2 ngày 2 đêm thì lúc đó mình mới đưa ra sản xuất được.

Mà sáng cho nó tròn cũng sáng cho mới có tinh nhiều và mà kiểu chất lượng bột ngon nhiều hơn. Kéo xong thì phải đi phơi.
Phơi vì cái thời tiết phải nắng như thế này và ít nhất là 6 tiếng đồng hồ để cho nó đủ khô.
Khô mình phải canh, nếu như mà khô quá thì nó lại giòn mà không có bị vỡ đi. Sau đó mình phải đem vô mình đóng gói. Những sợi phở ở đây được làm hoàn toàn từ sắn, không pha trộn thêm bất.
cái gốc của nó cũng không có hành ám gì

Trụ với nghề truyền thống mà cha ông để lại. Với chất.
năm nay là kỳ em mới thấy một cái tết nữa